Nhắc đến con đường Trường Sơn huyền thoại, lịch sử không thể nào quên những lần bộ đội Trường Sơn ngày phơi nắng, đêm dầm mưa, đào những con đường thông tuyến bảo đảm an toàn cho các chuyến xe tải đạn, vũ khí, quân trang, lương thực và hàng vạn chiến sĩ lên đường chi viện cho miền Nam ruột thịt.
Và con đường Trường Sơn một thời hoa lửa đã gắn liền với cuộc đời binh nghiệp của Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên, tư lệnh bộ đội Trường Sơn.
Tháng 8 năm 1964, lợi dụng sự kiện Vịnh Bắc Bộ, Mỹ mở rộng chiến tranh ra miền Bắc. Trong khi đó, tại miền Nam, Mỹ vẫn bắn phá ác liệt, hòng làm nhụt ý chí của quân dân ta.
Tình thế lúc này đặt ra là cần mở đường cơ giới Trường Sơn. Trung đoàn 98 công binh của Bộ Tư lệnh Công binh là trung đoàn công binh đầu tiên của bộ đội miền Bắc nhận nhiệm vụ tiến vào mở đường cơ giới Trường Sơn.
Tháng Giêng năm 1967, Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên được điều về làm tư lệnh bộ đội Trường Sơn. Ông chính là người đề ra những sách lược đánh địch trên không, làm chủ dưới đất, bảo đảm an toàn cho tất cả các chuyến xe qua, chở vũ khí đạn dược chi viện cho miền Nam ruột thịt.
Với cương vị của đồng chí Đồng Xuân Quyên vào tuyến này thì qua cả quá trình mà đồng chí xây dựng tuyến đường rồi đảm bảo tuyến đường đó vận chuyển.
với cương vị của đồng sĩ đồng sĩ nguyên vào tuyến này qua quá trình đồng sĩ xây dựng tuyến đường đảm bảo tuyến đường vận chuyển
Trường Sơn là tuyến đường độc đạo để vận chuyển hàng hóa, các nhu yếu phẩm, trang thiết bị chi viện cho miền Nam.
Vì vậy, Mỹ đã tập trung ném bom dữ dội nhằm đánh sập con đường này, chặn sự chi viện của miền Bắc cho miền Nam ruột thịt.
Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên nhận định, Việt Nam đang đối phó với ba cuộc chiến tranh, trong đó chiến tranh miền Bắc là chiến tranh phá hoại.
Chiến tranh miền Nam là giải phóng và chiến tranh trên đường Trường Sơn là chiến tranh ngăn chặn và chống ngăn chặn.
Phải coi đường Trường Sơn là một chiến trường, ba lực lượng công binh, tác chiến và vận tải phải gắn kết, phối hợp trên cùng một trận tuyến.
Như một binh chủng hợp thành giúp đỡ lẫn nhau trong thực hiện nhiệm vụ.
Ông về tuyến cái là ông đi thị sát toàn tuyến luôn, đấy là quan trọng nhất.
Về cái là tổng kết, và lúc bây giờ chính là cái tổng kết đó.
Và ông làm chuyển biến tất cả những cái tư tưởng của.
Con đường và cách vận chuyển như thế nào.
Ông nhắc luôn luôn chúng tôi này, chiến đấu hóa gần mặt đường chiến tranh chứ không phải là đi chơi nữa.
Từ đó thấm nhuần tất cả lực lượng. Thì bây giờ là phải làm thế nào để làm một quân trường ra mặt đối đảng với địch.
Và đấy là cái quan điểm, cái mà cái chỉ đạo rất hay mà rất độc đáo, độc đáo như thế. Đồng chí Nguyên.
Các cuộc tấn công lớn thì thực hiện cơ giới hóa bộ đội, quân đội. Cơ giới hóa quân bằng gì? Tức là dùng xe để chở bộ binh đi vào các chiến dịch lớn. Sau chiến thắng lịch sử mùa xuân năm 1975, non sông liền một dải, trải qua các cương vị khác nhau.
Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trong lòng Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên nung nấu một khát vọng cháy bỏng là phải làm sao hiện đại hóa con đường Hồ Chí Minh.
Đường Trường Sơn lịch sử kéo dài từ Pác Bó, Cao Bằng đến đất mũi Cà Mau.
Để phá thế độc đạo về trục dọc xuyên Việt.
Phát triển kinh tế xã hội, củng cố an ninh quốc phòng của đất nước, đặc biệt là địa bàn chiến lược Tây Nguyên.
Vì vậy, khi có chủ trương của Đảng, Nhà nước về đường Hồ Chí Minh.
Ông là đặc phái viên giúp Thủ tướng Chính phủ kiểm tra, phát hiện những vấn đề lớn liên quan đến tiến độ, chất lượng công trình.
Đồng thời, chủ trì các cuộc họp liên tịch giữa các bộ, các tỉnh để phối hợp công việc trong quá trình thi công tuyến đường.
Chọn cả cuộc đời hiến dâng.

Cho cách mạng và cho nhân dân, người con, người chiến sĩ cộng sản kiên trung, Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên đã về với đất mẹ.
Lịch sử của dân tộc mãi khắc ghi tên ông, người đã có nhiều công lao đóng góp cho tuyến đường Hồ Chí Minh lịch sử.
Làm nên con đường mang tên Bác sáng mãi trong lòng nhân dân Việt Nam cũng như trong mắt bạn bè quốc tế.